Hội Nhà báo tỉnh Hà Tĩnh vừa tổ chức khai mạc Hội báo Xuân Đinh Dậu năm 2017 tại huyện miền núi Hương Khê.
Tham gia trưng bày hội báo xuân năm nay có 200 đầu báo với gần 800 ấn phẩm các loại.
Việc tổ chức hội báo xuân trước thềm Tết Nguyên đán từ lâu đã trở thành nét sinh hoạt văn hóa truyền thống.
Tất cả các ấn phẩm, sản phẩm báo chí được trưng bày tại Hội báo Xuân sẽ được trao tặng các điểm bưu điện văn hóa xã.
và đồn biên phòng trên địa bàn ngay sau khi kết thúc.
Tại Hội báo Xuân 2017, các cơ quan thông tấn báo chí địa phương và trung ương hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Đã huy động hơn 200 xuất quà Tết, mỗi suất trị giá 500 đồng.
Trao cho học sinh nghèo vượt khó học giỏi của huyện Hương Khê.